Vũ Thị Ngọc Hằng sinh năm 1980 là vợ của Thanh, cùng chú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Hoàng Văn Hải sinh năm 1981, không sinh sống tại địa chỉ cố định.
Nguyễn Xuân Hợp sinh năm 1989, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Nguyễn Thanh Tuyền sinh năm 1988, chú huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là lái xe taxi.
Kiểm soát phương tiện, tổ công tác phát hiện có một gói ni lông màu đỏ.
Giấu trong hộp chứa đồ bên sườn xe được bọc cẩn thận.
Bên trong có nhiều tinh thể màu trắng kiểu ma túy tổng hợp.
Các đối tượng khai nhận số ma túy dạng đá trên có tổng trọng lượng gần 400 gram.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm 10 viên đạn súng ngắn K.
54, một lưỡi lê của súng quân dụng ak dài khoảng 30 cm.
Một chiếc búa bằng sắt lắp cán gỗ dài khoảng 35 cm.
Còn tại Hà Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý cho biết.
đã bắt được hai đối tượng chu văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm

Cùng chú thành phố Phủ Lý về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 9, cơ quan công an bắt giữ Tuấn.
Khi đối tượng đang mang theo mình một gói ni lông chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận mua ma túy của một người tên Cường.
Tại thành phố Phủ Lý với giá 500.000 đồng mang về sử dụng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Việt Cường.
Sinh năm 1984, trú ở thôn 1 xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Đang tàng trữ trái phép hai gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Cường, cơ quan công an thu giữ 5 gói ma túy đá.
Một cân tiểu ly và một số tăng vật có liên quan.
Một vụ trộm cắp tài sản với trị giá lên tới hàng trăm triệu đồng.
Vừa xảy ra vào rạng sáng ngày 6 tháng 9 năm 2016.
Tại cửa hàng bán vàng bạc và điện thoại di động Trung Mỹ.
Do anh Phạm Xuân Trung ở Hà Đông, Hà Nội làm chủ.
Sau một thời gian ngắn đấu tranh, công an huyện Tĩnh Gia.
Tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng gây án.
Ngay sau khi nhận được tin báo của anh Phạm Xuân Trung.
Về việc cửa hàng của anh bị trộm đột nhập.
Lấy trộm số tài sản gồm 60 triệu đồng tiền mặt.
Năm điện thoại di động iPhone, hàng trăm thẻ cào điện thoại.
Trên 200 dây chuyền bạc, tổng giá trị trên 200 triệu đồng.
Công an Tĩnh Gia đã nhanh chóng tập trung điều tra.
Đến ngày 14 tháng 9 năm 2016, Công an huyện Tĩnh Gia.
Đã bắt giữ được đối tượng Phạm Văn Tuyền.
Chú huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên.
Đồng thời thu hồi tăng vật gồm 35 điện thoại di động.
Các thẻ cào điện thoại, 200 dây chuyền bạc.
Sau khi xác định được đối tượng, sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Giám sát theo dõi hoạt động các biểu hiện hoạt động nghi vấn của đối tượng.
Đến 17 h ngày 12 tháng 9 năm 2000.
Trưởng ban chuyên án đã quyết định chuyển hóa toàn bộ tài liệu.
Trinh sát thành chứng cứ và quyết định phá án, bắt giữ được đối tượng.
Tiến hành khám xét nhà ở của đối tượng tại Vũ Thư, Thái Bình.
Thu giữ được toàn bộ tang vật của vụ án.
Tại cơ quan công an, Tuyền khai nhận hiện đang làm công nhân cho một nhà thầu.
Trên công trường nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Do ham mê lô đề cờ bạc nên đã nợ nần và nảy sinh ý định trộm cắp.
Nắm được quy luật của chủ cửa hàng bán điện thoại Trung Mỹ.
Thường đưa con đi học vào buổi sáng.
Nên đêm ngày 6 tháng 9.
Tuyền đã trèo tường vào mái nhà anh Trung.
Và nằm chờ cho đến khi vợ chồng anh Trung đưa con đi học.
Thì đột nhập vào cửa hàng lấy toàn bộ tài sản nói trên.
Sau đó đem ra Thái Bình cất giấu.
Qua một thời gian các anh công an đồn và huyện xuống phối hợp.
Đã giúp gia đình được tìm được tài sản.
Không biết nói gì hơn là rất trân trọng.
Cảm ơn công an đồn.
Nghi Sơn, cảm ơn công an huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Đã hết sức nhiệt tình trong mấy ngày qua.
Để giúp gia đình tìm được tài sản.
Gia đình rất chi là cảm ơn ạ.
Để cho mọi toàn thể những người hộ kinh doanh cá thể như chúng em.
Thì sẽ lưu ý rằng chúng ta trong nhà.
Lên lắp camera, thiết bị an ninh bảo vệ.
Chính vì thiết bị an ninh bảo vệ đã hỗ trợ cho vụ này rất đắc lực.
Để tìm ra thủ phạm ngày hôm nay.
Hiện công an huyện Tĩnh Gia đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Văn Tuyền.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đối tượng trong đó có 10 đối tượng là nữ.
Đang bị công an huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh tạm giữ.
Để điều tra xử lý về hành vi đánh bạc.
Vào ngày 14 tháng 9, tại nhà Nguyễn Ngọc Định.
Sinh năm 1974 tại khu 4 thị trấn Cô Tô, huyện Cô Tô.
Tổ công tác của công an huyện Cô Tô phát hiện.
Bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 5 triệu đồng.
10 điện thoại các loại và các dụng cụ sử dụng để đánh bạc.
Các đối tượng đều trú tại thị trấn Cô Tô, huyện Cô Tô.
Trong đó có 10 đối tượng là nữ.
Một đối tượng nữ đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi nên được tại ngoại.
Không có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Nhân viên không khám sức khỏe định kỳ.
Và không có kiến thức về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là hóa chất dùng để chế biến rau không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Là những lỗi vi phạm của bà Trần Thị Mị.
Chủ cơ sở chế biến rau muống tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị cơ quan công an phát hiện xử phạt.
Cơ sở chế biến rau muống của bà Trần Thị Mị.
Đóng tại khu phố Kim Sơn, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Trong quá trình kiểm tra cơ sở chế biến rau của bà Mị.
Đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh phát hiện cơ sở này.
Đang tàng trữ một gói chất bột màu xanh có trọng lượng 0,8 kg.
Không có nhãn mát được dùng để chế biến rau muống thành phẩm.
Cùng nhiều xô lọ chứa dung dịch màu xanh.
Các dung dịch này có độ bám rất chặt.
Và khi dính vào cơ thể thì rất khó tẩy rửa.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tịch thu tăng vật.
Và xử phạt đối với chủ cơ sở kinh doanh này.
Dùng xe cấp cứu để chở thuốc lá lậu.
Trần Tấn Hoàng Cương, chú phường 1 thành phố Trà Vinh.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Trà Vinh.
Phát hiện khi đang di chuyển theo hướng.
Từ xã Long Đức về phường 1 thành phố Trà Vinh.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện.
Trên xe cấp cứu biển số 84A 01374 do Cương điều khiển.
Có chứa 750 gói thuốc lá nhập lậu hiệu Z và Hero.
Nên mời Cương về cơ quan làm việc.
Cương khai nhận số thuốc lá này Cương mua.
Của một người không rõ họ tên ở tp hcm.
Với số tiền hơn 10 triệu đồng.
Với ý định bán lại cho các tiểu thương để kiếm lời.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Trà Vinh.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Trầm Tấn Hoàng Cương.
Về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào sáng ngày hôm nay tại nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Tỉnh Quảng Ngãi, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia.
Phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Và công an tỉnh đã tiến hành diễn tập phương án.
Phòng chống khủng bố.
Đến dự có lãnh đạo Bộ Công an, tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Quốc gia.
Việt Nam và đại diện các ban ngành trong tỉnh.
Tình huống giả định, sau khi tiếp nhận thông tin.
Có một nhóm khủng bố tấn công vào nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Bằng đường biển và đường bộ, bắn chết bảo vệ.
Và khống chế hơn 30 cán bộ kỹ sư.
Của nhà máy làm con tin, lực lượng phòng chống khủng bố.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Theo phương án đã được duyệt, tổ chức thương thuyết.
Và tấn công bắt gọn nhóm khủng bố.
Giải cứu con tin, đảm bảo an toàn cho nhà máy.
Cuộc diễn tập nhằm giúp lãnh đạo.
Các cơ quan có liên quan có cơ sở.
Để đánh giá khách quan chất lượng xây dựng.
Huấn luyện theo phương án đã được duyệt.
Khả năng hiệu quả phối hợp, hiệp đồng.
Với cấp ủy chính quyền, lực lượng vũ trang địa phương.
Trong triển khai thực hiện nhiệm vụ phòng chống khủng bố.
Đồng thời rút kinh nghiệm.
Không ngừng nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, đêm qua đến sáng nay.
Các tỉnh vùng núi phía Tây Bắc Bộ như là.
Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên và Sơn La, Hà Giang.
Đã có mưa rông.
Trong 2 ngày tới thì tại khu vực này.
Trời mây thay đổi, trưa chiều còn nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc.
Đến ngày 19 thì có mưa rào và rông.
Ở trên toàn khu vực nên nhiệt độ giảm.
Khi phổ biến là từ 23 đến 34 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai, trời có mây thay đổi.
Và ít có khả năng xảy ra mưa.
Ban ngày thì toàn vùng có nắng cùng nền nhiệt độ.
Lúc này sẽ tăng lên mức là ba mươi.
Đến 35 độ.
Dự báo kiểu thời tiết này còn duy trì.
Đến ngày Chủ nhật nên không gây trở ngại.
Cho các hoạt động giao thông và du lịch của người dân.
Thuộc Trung Du và đồng bằng ven biển Bắc Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới.
Trời có mây thay đổi, mưa xảy ra.
Ít cùng với nền nhiệt độ trưa chiều ổn định.
Trong khoảng là từ 33 đến 35.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ giảm xuống.
Chỉ còn ở mức là 25 đến 28 độ.
Thời tiết nói chung là thuận lợi.
Cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Trong khi đó thì tại các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Cũng có nhiệt độ trưa chiều ít biến động.
Ở mức là 33 đến 34 độ.
Vào lúc chiều tối thì mưa rông.
Có thể xuất hiện tại các tỉnh cực Nam.
Như là Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết tốt nên người dân có thể.
Tranh thủ sửa sang lại nhà cửa ruộng vườn.
Khắc phục những hậu quả khi cơn bão đi qua.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày 17 đến ngày 19, trời mây thay đổi.
Đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, đề phòng.
Có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Trong 2 đến 3 ngày tới.
Mưa rông trên khu vực có xu hướng tăng hơn về cường độ.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng.
Có rông sét và gió giật mạnh.
Do trời nhiều mây, ngay từ thời điểm trưa chiều.
Nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam.
Không tăng cao với nhiệt độ cao nhất.
Chỉ đạt ở mức là 30 đến 33 độ. Bản tin 113.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất